Chiều ngày 19 tháng 6, thành phố Cần Thơ tổ chức kỷ niệm 95 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Và tổng kết trao giải thưởng báo chí Phan Ngọc Hiển thành phố Cần Thơ lần thứ 14 năm 2019-2020.
Ban tổ chức và hội đồng giám khảo thống nhất trao giải cho 33 tác phẩm.
Trong đó có 10 tác phẩm báo in, 8 tác phẩm báo hình, 6 tác phẩm báo nói và 9 tác phẩm ảnh báo chí.
Chi nhánh truyền hình nhân dân tại thành phố Cần Thơ đạt giải nhất và giải ba thể loại báo hình.